Thưa quý vị, ngày hôm qua, mùng 9 tháng 7, Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng bằng hình thức cá độ bóng đá do Trần Đại Nghĩa, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cầm đầu.
Bước đầu xác định số tiền đánh bạc của đường dây này là khoảng 60 tỷ đồng.
Bước đầu Trần Đại Nghĩa khai nhận khoảng giữa tháng 5 năm 2021, thông qua mạng Internet, Nghĩa mua tài khoản đại lý cá độ bóng đá để chia thành nhiều tài khoản khác tham gia cá độ.
Từ tài khoản của Nghĩa, Nguyễn Phong Thái tiếp tục chia nhỏ để bán cho nhiều đối tượng trên địa bàn huyện Tuyên Hóa tham gia cá độ bóng đá.
Qua tài liệu xác định, tổng số tiền đánh bạc của Nghĩa với các đối tượng cấp dưới trong hệ thống đại lý là khoảng 60 tỷ đồng.
Ban chuyên án cũng đã thu giữ tiền mặt là 251 triệu đồng, 10 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một CPU máy tính, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhiều tăng vật tài liệu liên quan đến hành vi cá độ bóng đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuyên Hóa đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng Trần Đại Nghĩa, Nguyễn Phong Thái, Đoàn Bá Phú và Nguyễn Trung Kiên, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng điều tra các đối tượng có liên quan.